Năm 2021, mức thưởng Tết của chị Thúy trên 100 triệu đồng. Dựa vào tình hình kinh doanh hiện tại, chị dự kiến mức thưởng Tết vẫn duy trì ở mức 6 đến 7 tháng lương.
Hiện tại các nhân viên ngân hàng có mức lương trợ cấp từ 15 đến 45 triệu đồng một tháng.
Chưa có thông báo chính thức, nhưng các sếp cũng chia sẻ trong các cuộc họp rằng mức lương sẽ không thấp hơn năm ngoái.
Không riêng thưởng Tết, trợ cấp những tháng gần đây cũng tăng, tôi nghĩ sẽ ở mức 150 triệu đồng.
Cô gái kinh nghiệm 12 năm làm ngành ngân hàng tâm sự.
Không riêng chị Thúy, nhiều nhân viên ngân hàng cũng tự tin mức thưởng năm nay sẽ tăng mạnh.
Tuy vậy, mức thưởng còn phụ thuộc vào đánh giá xếp hạng của từng nhân viên và từng ngân hàng.
Ba năm nay thưởng phụ cấp Tết đều trên 100 triệu đồng nên năm nay chắc cũng vậy.
Năm nay công việc mình rất nhiều, càng gần Tết thì càng phải tăng ca nhiều.
Có những đêm ngủ lại ở cơ quan luôn mới làm hết công việc.
Huỳnh Thu Ngân, nhân viên ngân hàng ở Tân Phú cho hay.
Theo ông Đinh Văn Tiệp, chuyên gia kinh tế tại thành phố Hồ Chí Minh.
Lợi nhuận của khối ngân hàng năm nay sẽ tăng.
Khoảng 5 đến 10%, mức thưởng Tết cũng tùy thuộc vào cơ chế từng ngân hàng.
Nhưng nhìn chung sẽ không thấp hơn năm 2021, trung bình khoảng 6 đến 8 tháng lương.
Ông Đinh Văn Tiệp nhận định, những nhân viên quản lý rủi ro, nhân viên kinh doanh.
Nhân viên tín dụng, chuyên viên phân tích tài chính, v v sẽ có mức thưởng cao trên 150 triệu đồng.
Những nhân viên khác cũng sẽ duy trì ở mức 100 triệu đồng.
Tuy vậy, nếu nhân viên bị kỷ luật, không hoàn thành nhiệm vụ sẽ không có thưởng cao.
Trái lại với sự sôi nổi từ các nhân viên ngân hàng.
Nhân sự tại các ngành may mặc, dịch vụ thương mại, du lịch khá buồn khi nghĩ tới thưởng Tết.
Không ít người đã bỏ việc trước Tết vì thưởng cũng như không.
Rất ít doanh nghiệp có thưởng Tết dương lịch.
Tết Nguyên đáng, các doanh nghiệp hiện vẫn đang bàn và chưa thể quyết định.
Tình hình này chắc phải qua tháng 1 năm 2022, các doanh nghiệp mới có báo cáo về thưởng Tết.
Một lãnh đạo Liên đoàn Lao động quận Bình Tân thông tin.
Theo lãnh đạo Liên đoàn Lao động quận Bình Tân, các doanh nghiệp trên địa bàn vừa mới quay lại sản xuất.
Nên vẫn còn rất nhiều khó khăn.
Liên đoàn Lao động cũng đã và đang phối hợp với các công đoàn cơ sở để đảm bảo thưởng Tết cơ bản cho người lao động.
Đại diện Liên đoàn Lao động Bình Tân nói thêm, họ vừa quay lại sản xuất.
Chưa ổn định mà mình đặt nặng vấn đề lương thưởng quá cũng kẹt cho doanh nghiệp.
Khảo sát thì họ đều nói sẽ có khoảng một tháng lương nhưng cụ thể bao nhiêu thì doanh nghiệp chưa thể tính được lúc này.
Dự kiến năm nay lương thưởng Tết sẽ thấp hơn năm 2021 nhiều.
Sau hơn 2 tháng thực hiện thích ứng.
An toàn, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Nhịp sống ở hầu hết các địa phương đã gần như trở về trạng thái bình thường.
Tỷ lệ người dân được tiêm vaccine ngừa COVID-19 mũi 1, mũi 2 cũng khá cao.
Người dân cũng mạnh dạn hơn khi tham gia hoạt động sản xuất, kinh doanh.
Tuy nhiên, kể cả khi các tỉnh thành mở cửa, không cần phải xét nghiệm COVID-19 khi vào tỉnh.
Phương tiện di chuyển được hoạt động lại bình thường.
Thì nhiều người sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn ngại về quê, nhất là dịp Tết Dương lịch.
Chỉ còn ít ngày nữa là đến Tết Dương lịch.
Đến thời điểm này, nhiều người vẫn không biết Tết này có về quê sum vầy với gia đình hay không.
Nhất là những F vừa khỏi bệnh vẫn còn mang nhiều tâm trạng.
Vé xe đắt, sợ về không quay lại được, lo ngại lây nhiễm.
Sự dè chừng của hàng xóm khi trở về từ nơi có dịch, sợ mang bệnh về nhà.
Đều là những lý do khiến nhiều người phân vân.
Nhiều người cho biết dù đã khỏi bệnh nhưng vẫn sợ mang bệnh về nhà.
Và ảnh hưởng đến gia đình.
Nhiều nơi còn có quy định cách ly 7 ngày khi về địa phương.
Như vậy sẽ ảnh hưởng tới công việc của họ và kỳ nghỉ Tết dương lịch không đủ thời gian để thực hiện việc cách ly.
Cũng có một số người dù rất muốn về quê, nhưng do quê ở xa nên việc đi lại rất mất thời gian.
Chỉ có 3 ngày nghỉ trong dịp Tết Dương lịch sẽ khó có được thời gian thư thả.
Thêm nữa, chi phí test COVID-19 cũng khá cao.
Cả đi về quê và trở lại sẽ tốn kém rất nhiều.
Để đảm bảo kiểm soát an toàn người dân từ các tỉnh về quê ăn Tết, không để bùng phát dịch.
Nhiều tỉnh đã yêu cầu người đi công tác làm ăn ở nước ngoài, từ tỉnh ngoài về quê trong dịp Tết sắp tới.
Phải chủ động khai báo y tế, chủ động xét nghiệm và cách ly theo đúng quy định.
Mới đây nhất, tỉnh Vĩnh Phúc đã yêu cầu người dân quay trở về tỉnh phải chủ động trong việc khai báo y tế.
Xét nghiệm, cách ly theo đúng quy định.
Ông Nguyễn Văn Khước, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Tỉnh Vĩnh Phúc vừa ký công văn yêu cầu các huyện thành phố.
Chỉ đạo quỹ ban nhân dân các xã phường, tổ dân phố kêu gọi toàn thể nhân dân.
Những người đi công tác, làm ăn từ nước ngoài, từ tỉnh ngoài đến về tỉnh Vĩnh Phúc.
Người thân về quê dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đáng 2024.
Thực hiện nghiêm 5K, chủ động khai báo y tế, chủ động xét nghiệm và cách ly y tế.
Cụ thể như yêu cầu các cán bộ công chức, viên chức, người lao động và toàn thể nhân dân.
Trong dịp nghỉ Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Hạn chế di chuyển khi không cần thiết để đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn của tỉnh, cũng như bảo vệ sức khỏe cho bản thân, gia đình.
Tuyên truyền vận động, thông tin đến người thân trong gia đình đang học tập.
Làm việc ngoài tỉnh hạn chế đi về tỉnh.
Trường hợp do nhu cầu phải đến về địa phương, yêu cầu phải khai báo y tế.
Thông báo với chính quyền địa phương và làm xét nghiệm.
Có kết quả âm tính SARS-CoV-2 trước khi trở về địa phương, gia đình.
Real time PCR hoặc test nhanh kháng nguyên.
Quỹ ban nhân dân các xã phường thị trấn ra soát, thống kê chi tiết số liệu.
Người trở về địa phương dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đáng hai nghìn hai mươi.
Để chủ động trong công tác phòng chống dịch, nguyên tắc nắm bắt từng hộ gia đình.
Đồng thời báo cáo số liệu về Sở Y tế để tổng hợp, báo cáo Quỹ ban tỉnh Vĩnh Phúc.
Tỉnh tiếp tục chỉ đạo dừng tổ chức các lễ hội, các sự kiện liên hoan.
Tiệc cuối năm tập trung đông người, trừ các hội nghị theo yêu cầu.
Nhiệm vụ được phép cơ quan có thẩm quyền.
Nghiêm cấm tổ chức ăn uống linh đình, hạn chế tối đa số người tại các đám cưới.
Đám hiếu, đám giỗ, chạp, sang cát, mừng thọ.
Theo đúng hướng dẫn của Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Gia đình tổ chức phải ký cam kết thực hiện nghiêm với chính quyền địa phương bằng văn bản.
Quỹ ban nhân dân cấp xã, tổ covid mười chín cộng đồng, tổ liên gia tự quản giám sát.
Việc thực hiện theo quy định.
Kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Văn bản của Ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín tỉnh Vĩnh Phúc cũng yêu cầu.
Quỹ ban nhân dân các huyện thành phố tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Dừng các hoạt động tập trung đông người không cần thiết, đánh giá mức độ nguy cơ.
Điều chỉnh tăng cấp độ dịch.
Trên cơ sở đó, ban hành văn bản chỉ đạo hạn chế các hoạt động tương ứng.
Trước đó, một số tỉnh cũng có động thái buộc phải cách ly 7 ngày.
Người từ các tỉnh phía Nam về rồi lại hủy bỏ.
Việc thay đổi thông tin liên tục khiến cho nhiều người không dám nghĩ đến việc về quê ăn Tết.
Một số địa phương như Quảng Trị, Nghệ An thực hiện cách ly 7 ngày đối với những người từ thành phố Hồ Chí Minh về.
Vì vậy nên nhiều người làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh lo ngại, không dám đặt vé về quê.
Vì thời gian nghỉ Tết ngắn mà cách ly thì dài.
Mặc dù nhiều địa phương cũng chưa có quyết định chính thức về việc cách ly với người từ vùng dịch về quê ăn Tết.
Nhưng việc thay đổi liên tục cùng với dịch bệnh đang diễn biến phức tạp đã khiến cho đường về quê.
Càng xa với nhiều người.
Liên đoàn Lao động tỉnh Đồng Nai cho biết, năm nay do tình hình dịch bệnh nên có rất nhiều đoàn viên, người lao động gặp khó khăn.
Liên đoàn Lao động tỉnh dự kiến sẽ tăng số lượng người lao động được hỗ trợ Tết so với những năm trước.
Và đối tượng được hỗ trợ sẽ rộng hơn.
Theo đó, với phương châm tất cả đoàn viên, người lao động đều có Tết.
Liên đoàn Lao động tỉnh dự kiến sẽ hỗ trợ bằng tiền mặt 300.000 đồng mỗi người.
Cho khoảng 800.000 đoàn viên và người lao động.
Ngoài ra, sẽ hỗ trợ thêm 100.000 phần quà cho đối tượng là đoàn viên.
Người lao động có hoàn cảnh khó khăn, trị giá 200.000 đồng mỗi phần một người.
Đối với những người lao động không về quê đón Tết, theo kế hoạch.
Các cấp công đoàn sẽ tổ chức chương trình trực tuyến Tết Sum Vầy Xuân Bình An.
Và các hoạt động vui xuân, họp mặt, thăm tặng quà động viên, chúc Tết đoàn viên người lao động.
Nhất là các trường hợp lao động khó khăn, bị bệnh hiểm nghèo, tai nạn lao động.
Bị mất việc làm đột ngột trong dịp Tết.
Quan tâm chăm lo người lao động ở trong khu cách ly, phong tỏa mắc covid mười chín.
Đang điều trị tại các cơ sở y tế.
Tổ chức các hoạt động văn hóa thể thao, mua sắm, vui chơi giải trí cho đoàn viên.
Người lao động tại các địa phương, khu công nghiệp, khu nhà trọ công nhân, doanh nghiệp.
Cùng với các hoạt động chăm lo Tết, các cấp công đoàn sẽ tăng cường kiểm tra.
Giám sát việc thực hiện các chế độ, chính sách và tiền lương thưởng cuối năm của đoàn viên, người lao động.
Ông Lê Đức Thụy, Chủ tịch Liên đoàn Lao động huyện Trảng Bom cũng chia sẻ.
Huyện Trảng Bom do tập trung đông công nhân lao động nên công tác chăm lo Tết.
Ổn định quan hệ lao động cuối năm được đặt lên hàng đầu.
Liên đoàn Lao động huyện sẽ dành nguồn kinh phí, gói hỗ trợ công đoàn để chăm lo Tết cho đoàn viên, người lao động.
Chỉ đạo các công đoàn cơ sở phối hợp với người sử dụng lao động xây dựng kế hoạch trả lương, thưởng.
Các khoản phúc lợi khác trong dịp Tết.
Cùng với đó, sớm công khai để người lao động biết và phấn khởi làm việc.
Đối với những doanh nghiệp đang gặp khó khăn trong sản xuất kinh doanh.
Công đoàn sẽ đề xuất, kiến nghị hợp lý để người lao động được thanh toán tiền lương đầy đủ trong dịp Tết.